năm hai nghìn mười sáu chứng kiến nhiều sự kiện quan trọng của đời sống văn học nước nhà

là một năm như thế nào đối với lĩnh vực xuất bản cụ thể là trong văn học

ví dụ như những năm trước thì bình quân một năm có thể đến một đầu sách
nhưng năm hai nghìn mười sáu này có thể tăng từ một năm trăm linh cho đến hai đầu sách đang bị xuất bản
Trần Quang Quý là một người làm trong công tác xuất bản, vậy xin ông cho biết năm 2016 là một năm như thế nào đối với lĩnh vực xuất bản, cụ thể là trong văn học? Năm 2016 nó có một cái tăng đột biến về về số lượng sách xuất bản ở nhà xuất bản chúng tôi. Ví dụ như những năm trước thì bình quân nó một năm thì có thể là đến 1.000 đầu sách. Nhưng mà năm 2016 này có thể tăng từ 1.500 cho đến 2.000 đầu sách đăng ký xuất bản. Đối với các tác giả ở Việt Nam thì cái phần tăng lên rất nhiều đấy chính là.
Bên cạnh những tác giả viết văn xuôi như nhà văn Phong Điệp vừa nói.
Nhà văn của Quảng Ninh là Đinh Phương và nhiều tác giả khác.
Thì bên cạnh đó cũng có những nhà thơ và đặc biệt là Nguyễn Phong Việt và Lương Đình Khoa.
Trong cái tỷ lệ sách ấy thì phải nói là có đến 60 cho đến 65% của cuốn sách ấy là của các câu lạc bộ thơ Việt Nam.
Như chị thấy là những năm.
Gần đây các câu lạc bộ thơ ra đời rất là nhiều.
Thưa nhà văn Phong Điệp, với vai trò là Phó trưởng ban Nhà văn trẻ Hội Nhà văn Việt Nam.
Vậy thì xin chị cho biết là trong thời gian tới, Ban Nhà văn trẻ sẽ làm gì để có thể duy trì.
Cũng như là phát triển phong trào sáng tác trẻ cả về đội ngũ này, số lượng cũng như là chất lượng.
Ở cái khía cạnh Hội Nhà văn Việt Nam nói chung cũng như ban nhà văn trẻ.
Thì chúng tôi cũng nỗ lực bằng rất nhiều cái hoạt động.
Ví dụ như là phát hiện thể hiện bằng cái.
Cái sự kiện năm 2016 Hội nghị viết văn trẻ.
Thì chúng tôi phát hiện những cái gương mặt văn chương mới trong toàn quốc.
Để giới thiệu các bạn ấy tham dự cái hội nghị đại biểu những người viết văn trẻ.
Là một cái diễn đàn để họ có thể gặp gỡ, trao đổi, trau dồi.
Và sau đó là tạo cái cảm hứng cho họ khi quay trở về cái công việc thường ngày và họ tiếp tục sáng tác.
Và cái công việc chúng tôi duy trì đều đặn hàng năm.
Chúng tôi phát hiện ra những cái đầu sách mới, những cái đầu sách có uy tín.
Để tổ chức những cái buổi ra mắt sách, tổ chức những cái buổi tọa đàm văn học mang cái.
Sâu hơn, tổ chức cho các nhà văn đi thực tế.
Thực ra thì ban nhà văn trẻ chúng tôi cái số lượng người rất là ít.
Cái công việc mà chúng tôi mong muốn làm thì rất là nhiều.
Nhưng tôi nghĩ rằng là nếu mà để thay đổi cái đời sống văn học trẻ.
Cũng như là thay đổi cái chất lượng sáng tác của mỗi người viết.
Thì nó đòi hỏi cái sự nỗ lực của tự thân người viết.
Và những ban nhà văn trẻ hay một tờ báo hay là một tổ chức nào, hội đoàn nào đi chăng nữa.
Cũng chỉ mang tính chất là khích lệ động viên mà thôi.
Vậy còn nhà phê bình văn học Nguyễn Thanh Tâm.
Anh và các nhà phê bình trẻ thì mong đợi gì vào trong năm 2019?
Tôi suy nghĩ rằng là đối với những người trẻ.
Thì ở họ chúng ta phải ghi nhận một cái sức trẻ, một cái nguồn sống trẻ.
Và vì thế cho nên đối với những người trẻ thì họ có lẽ cách cần nhất.
Đối với họ chính là một cái không gian phù hợp với cái lứa tuổi của họ.
Cái không gian đó tôi nghĩ rằng là sang năm 2017 hoặc là những năm sau nữa.
Trong một cái bối cảnh càng ngày càng.
Rộng mở hơn, bối cảnh toàn cầu hóa.
Thì những người trẻ họ cần có một cái không gian rộng mở hơn.
Để cái không gian đó nó là cái không gian để sống, không gian để viết.
Để thực hành cái nghề nghiệp của mình một cách nó đến nơi đến chốn nhất.
Trong đời sống văn chương hiện nay thì theo cái quan sát của tôi đấy.
Những nhà văn trẻ mà như chị Điệp vừa nói và chúng ta biết.
Gần như là họ phải làm rất là nhiều công việc khác.
Họ vừa làm phóng viên, vừa làm nhà giáo, vừa làm bác sĩ.
Vừa làm nhân viên truyền thông cho các cái công ty.
Thế thì cái câu chuyện là văn chương không mang lại cho họ một cái đời sống đầy đủ.
Để họ có thể tận hiến cho văn chương được.
vì thế cho nên tôi cũng hy vọng là trong những thời gian sắp tới không chỉ là hai nghìn mười bảy
Thì chúng ta có một cái không gian cởi mở hơn, đủ điều kiện để cho cái lực lượng trẻ này.
Có thể thể hiện được hết cái sức trẻ, cái nguồn sống trẻ của mình.
Xin cảm ơn anh.
Còn nhà thơ Trần Quang Quý, ông nhận định như thế nào về xu hướng vận động?
của đời sống văn học trong năm hai nghìn mười bảy
Và là một nhà thơ thuộc thế hệ trước thì ông có muốn nhắn nhủ điều gì?
Đối với thế hệ sáng tác trẻ hiện nay?
Xu hướng của 2017 về văn học, đặc biệt là chúng tôi rất trông chờ vào cái thế hệ trẻ.
Họ vẫn tiếp tục sáng tạo. Và nhìn chung đó, bên cạnh đó thì cái văn học.
Hay là đặc biệt là trong thơ văn học câu lạc bộ, nó vẫn tiếp tục phát triển.
Không có một cái lực cản nào có thể ngăn cản.
Thì chúng ta đều biết là người ta hiện nay người ta nói là.
Việt Nam là quốc thơ, đâu cũng có câu lạc bộ thơ và rất nhiều người làm thơ.
Chúng ta biết rằng là trong văn học cái mới bao giờ thuộc lớp trẻ.
Và chúng tôi rất hy vọng ở cái sự trẻ ấy.
Nhưng mà các bạn trẻ hãy cứ sống và viết những gì mình có.
Và phát triển hết cái nội lực của mình.
Xin cảm ơn những chia sẻ của các vị khách mời.
Và một lần nữa cũng cảm ơn các vị khách mời đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Mùa xuân đang đến và nhân dịp năm mới thì xin gửi tới các văn nghệ sĩ.
Trong cả nước những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Hy vọng là với sức sáng tạo dồi dào, các bác, các anh, các chị sẽ sáng tạo nên.
Nhiều tác phẩm có giá trị trong năm 2000.
Làm giàu thêm, cao thêm thành tiệu nghệ thuật của mình.
Và đem đến cho bạn đọc những tác phẩm.
Mà vì nó chúng ta thấy tươi trẻ hơn, yêu đời hơn và hạnh phúc hơn.
Kính chào tạm biệt.